Thưa quý vị, như chúng tôi đã thông tin, chiều nay ngày 23 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an, đã có cuộc trao đổi với báo chí về kết quả mới nhất vụ khủng bố xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào sáng sớm ngày 11 tháng 6. Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh. 23 tháng 6.

Và Bộ Công an Việt Nam cũng rất là mong muốn các nước và bạn bè quốc tế tích cực phối hợp, hỗ trợ, hợp tác chặt chẽ với Việt Nam trong điều tra xử lý vụ án nói riêng, cũng như trong công tác đấu tranh phòng chống khủng bố, trong đó có khủng bố quốc tế nói chung.